Thưa quý vị, để hạn chế tử vong thì Bộ Y tế đã thiết lập 11 trung tâm hồi sức tích cực tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Bệnh viện hồi sức COVID-19 là tầng cao nhất trong tháp điều trị 3 tầng ở tp hcm.
Và tại đây, các bác sĩ luôn phải đối diện với muôn vàn khó khăn, thậm chí là chứng kiến cả ranh giới giữa sự sống và cái chết.
Thế nhưng họ không chùn bước, nản chí, tất cả đều đồng lòng quyết tâm cứu chữa người bệnh COVID-19.
Chuyển nặng, mang lại niềm tin hy vọng cho các gia đình bệnh nhân.
Đây là khu điều trị bệnh nhân COVID-19 nguy kịch của Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19.
Thuộc Bệnh viện Việt Đức đặt tại Bệnh viện Giã chiến số 13.
Nhiều bệnh nhân có diễn biến rất nhanh, vì vậy các bác sĩ điều dưỡng luôn phải túc trực, sẵn sàng kỹ thuật can thiệp.
Giành giật từng khoảnh khắc để hồi sinh nhịp đập và hơi thở cho bệnh nhân.
Tất cả bệnh nhân đều có thể nguy cơ diễn biến nặng lên.
Mà diễn biến thì rất là nhanh, thế cho nên là lúc nào cũng phải trong tâm thế sẵn sàng.
Để trấn an người bệnh, các điều dưỡng còn thường xuyên động viên, an ủi, giúp họ ổn định tâm lý trong quá trình điều trị.
Những bệnh nhân như thế này thì các bác rất là mệt nên là khi mà nói thì mình sẽ không thể là nghe được hết.
Và mình phải cầm cái tờ giấy như thế này để các bác viết vào đây. Và sau đấy thì mình sẽ cố dịch ra.
Và mình sẽ làm và mình sẽ đáp ứng lại cho chú.
Thời gian tập huấn thì chúng tôi phải tập huấn qua Zoom, qua online. Đấy.
Khi mà bắt nhịp công việc luôn thì vào là.
Nhìn số lượng bệnh nhân quá đông.
Trung tâm hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 của Bệnh viện Việt Đức có 5 khu nhà điều trị.
Để phân tầng bệnh nhân từ nguy kịch, nặng, vừa và nhẹ.
Khu N4 có hơn 50 giường bệnh, chủ yếu thở oxy dòng cao HFNC.
Bệnh nhân chuyển nặng, có nhiều bệnh nền và diễn biến rất nhanh.
Chúng tôi phải xây dựng rất nhiều các quy trình.
Từ quy trình tiếp nhận bệnh nhân đến quy trình bệnh nhân ra viện.
Thậm chí đến những cái quy trình mà.
Để giải quyết những trường hợp mà tử vong.
Làm sao mà cho nó thuần thục.
Sau hơn một tháng thì hơn 30 quy trình được thiết lập.
Và bây giờ đến giờ phút này thì bệnh viện này cũng vận hành tương đối trơn tru.
Tuy nhiên thì cũng vẫn phải điều chỉnh làm sao cho nó hoàn hảo nhất có thể.
Tất cả những người đến giờ phút này thì gần 600 nhân viên là toàn những người xung phong.
Theo thông tin từ Bộ Y tế.
Ba tuần qua, số ca tử vong do COVID-19 ở nước ta đã giảm dần.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cuộc chiến khốc liệt chống lại dịch bệnh.
Với đội ngũ y bác sĩ.
Nhiều bệnh nhân nguy kịch được cứu sống thành công.
Chính là động lực để các thầy thuốc tiếp tục chặng đường phía trước.
Vô đây cũng 4-5 ngày rồi, cũng lâu quá trời nhớ con vợ con rồi.
Cũng ráng hết bệnh là mới về chứ cái gì.
Nhìn bệnh nhân được ra viện thì thực sự là rất là vui.
Bởi vì là mình giống như là được trút đi được một cái gánh nặng.
Chúng tôi luôn mong muốn là dịch bệnh nhanh chóng được kiểm soát.
Và hơn hết là tất cả các bệnh nhân điều trị ở đây đều được ổn định.
Và đều được trở về với gia đình của mình.
Thì như thế thì chúng tôi mới yên tâm về nhà được.